Từ lâu, cây cam ở huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái đã trở thành cây kinh tế mũi nhọn cho nhiều hộ gia đình.
Từ cây cam, nhiều hộ gia đình đã xóa được đói, giảm được nghèo và vươn lên làm giàu.
Sau nhiều năm phát triển, cây cam đến nay, huyện Văn Chấn đã có gần 1.500 hecta cây cam các loại.
Tuy nhiên, do trời mưa kéo dài thì từ đầu năm đến nay đã khiến cho gần 100 hecta diện tích cam của huyện Văn Chấn bị dịch bệnh.
Khiến cho nhiều hộ trồng cam điêu đứng.
Gia đình anh Phùng Viết Quân ở tổ 6 thị trấn Nông Trường Trần Phú đã trồng được 1 hectare với hơn 500 gốc cam sành.
Cây cam ở độ tuổi này đang giúp cho gia đình anh nguồn thu nhập ổn định từ 190 đến 220 triệu đồng mỗi năm.
Sau những đợt mưa kéo dài từ đầu năm đến nay, khi cây cam chuẩn bị đến kỳ thu hoạch, bỗng dưng bị vàng lá, thối rễ, rụng quả.
Thành quả sau nhiều năm chăm bón, phút chốc khiến gia đình anh mất đi nguồn thu nhập chính.
Không chỉ có gia đình anh Quân.
Mà ở tổ 6 thị trấn nông trường chè Trần Phú có 90 hộ trồng cam với tổng diện tích hơn 600 hectare.
Thì có đến 30 hộ trồng cam cũng bị chết do bệnh thối rễ vàng lá.
Hộ ít thì vài chục cây, hộ nhiều có đến cả trăm cây mắc bệnh với diện tích lên đến gần 4 hectare.
Nguyên nhân xác định ban đầu bệnh vàng lá thối rễ trên cây cam sành là do thời tiết mưa kéo dài.
Và đây cũng là loại bệnh không thể chữa trị mà những cây mắc bệnh thì phải chặt bỏ.
Riêng về cái người lao động mà trồng cây cam ở đây thì 100%
Các hộ dân này là trông cậy vào cây cam.
Mà cây cam hiện năm nay là nó chết nhiều như thế thì là ảnh hưởng lớn đến cái cuộc sống của các hộ dân.
Đặc biệt là những cái hộ mới trẻ mới xây dựng gia đình, thành lập riêng gia đình mà có trồng cam.
Theo tính toán, với năng suất gần 25 tấn một hectare và với giá bán thị trường trung bình khoảng 10 mười năm đồng một kg.
Thì người dân thị trấn nông trường Trần Phú năm nay sẽ mất đi trên dưới.
10 tỷ đồng.
Một số tiền không nhỏ đối với công sức của người trồng cam.
Trước tình hình trên, chính quyền thị trấn nông trường Trần Phú cũng đã khuyến cáo người dân không mở rộng diện tích.
Tập trung chăm sóc những diện tích cây mắc bệnh và đối với những cây chết thì nên chặt bỏ.
Từ đầu năm của năm 2017 này đến giờ phút này là cái diện tích nó tăng lên theo cấp số như cộng rồi.
Nên ra là bây giờ muốn chữa thì cũng rất là khó bởi rất nhiều các đoàn khoa học cũng lên đây.
Người ta cũng kiểm tra về rễ này, về các chất của dinh dưỡng trong đất này.
Đấy, nhưng mà đến thời điểm này thì cũng chưa có kết quả.
Các nhà khoa học lên, người ta đưa phân lên để người ta thí điểm.
Nhưng sau đến hiện tại bây giờ là kết quả là không khả quan.
Tình hình dịch bệnh gây thiệt hại lớn cho người trồng cam, người dân Văn Chấn rất cần sự định hướng.
Cũng như các giải pháp phòng chống dịch bệnh để tránh những thiệt hại về kinh tế xảy ra.